Các vụ án, Bộ Công an mong muốn các phóng viên báo chí đưa nhiều tác phẩm, tuyến bài dài kỳ về chiến công, thành tích và hoạt động của lực lượng công an nhân dân trên nhiều lĩnh vực.
Phối hợp đưa tin tuyên truyền chính xác, kịp thời, đầy đủ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong các tình huống khẩn cấp từ tai nạn giao thông, cháy nổ, gây rối trật tự công cộng đến những chuyện rắc rối trong sinh hoạt hàng ngày mà không thể tự giải quyết.
Thì sẽ số đầu tiên người dân nhớ đến để gọi hỗ trợ chính là số điện thoại 115.
Có được sự tin tưởng tín nhiệm như vậy, lực lượng cảnh sát trật tự phản ứng nhanh 113 đã phải nỗ lực hết mình, triển khai lực lượng nhanh nhất, kịp thời nhất và chủ động hiệu quả trong chiến đấu, xử lý tình huống.
Phiên hiệu 113 đang ngày càng được nhân dân tin yêu.
Khi đang trên cao tốc, lái xe có dấu hiệu lả đi, người mê man bất tỉnh. Cứu.
Lời cảm ơn chân thành chính là nguồn động viên tinh thần to lớn, là động lực tiếp thêm sức mạnh để cán bộ chiến sĩ 113 sẵn sàng đối mặt với khó khăn, hiểm nguy, tiếp tục sự nghiệp bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Thưa quý vị, đăng kiểm là một trong những
Vâng, mừng là đúng, bởi không chỉ là nới chu kỳ đăng kiểm mà còn đỡ rất nhiều về thời gian xếp hàng chờ khám xe, vì một số lượng lớn phương tiện đăng ký mới giờ đã không còn cùng đứng chờ nữa.
Số xe ít đi thì đương nhiên là càng nhanh đến lượt của mình phải không ạ?
Còn chủ xe mới thì chỉ cần hoàn tất các thủ tục hành chính và đóng đầy đủ thuế, phí bắt buộc là đã có thể được cấp tem đăng kiểm để tự về nhà dán cho phương tiện của mình theo đúng quy cách được hướng dẫn.
Thậm chí nếu làm mất tem thì còn có thể quay lại để được cấp tem khác.
Không phải khám xe mới.
Một phần áp lực công việc lớn đã được giảm tải cho các trung tâm đăng kiểm.
Với số lượng đăng kiểm viên ít ỏi còn lại, khi mà cả nước có tới gần 500 đăng kiểm viên bị khởi tố, 60 trung tâm đăng kiểm dừng hoạt động do sai phạm.
Còn số lượng phương tiện ùn ứ thì cứ liên tục cộng dồn qua mỗi ngày.
Và theo đúng kịch bản xấu nhất có thể xảy ra thì trong tháng 3 này, Hà Nội có tới hơn 91.000 phương tiện, Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 58.

Việc chuẩn hóa và nâng cao chất lượng hoạt động đăng kiểm phương tiện cơ giới, thanh lọc, loại bỏ đi những cá nhân tổ chức sai phạm, lợi dụng chức năng nhiệm vụ để tham nhũng của người dân như một cuộc cải tổ, xốc lại toàn bộ hoạt động ngành đăng kiểm ở Việt Nam.
Qua đó, nâng cao sự an toàn cho phương tiện, đảm bảo sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Thế nhưng, đi cùng với một cuộc cải tổ lớn thì luôn có những khó khăn nhất định.
Đầu tiên, đó là nhân lực.
Ai sẽ đảm nhiệm vị trí của những con sâu đã đục rỗng các dây chuyền đăng kiểm trong suốt một thời gian dài?
Thậm chí có thời điểm, Cục Đăng kiểm còn phải huy động cả những đăng kiểm viên đã bị khởi tố rồi để đi làm.
Và thực tiễn cấp bách này đang đòi hỏi cần được tháo gỡ khẩn cấp cho ngành đăng kiểm.
Hàng loạt giải pháp đã được các bộ ngành đưa ra và đáng chú ý nhất là sự chi viện kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông và quân đội.
Nhanh chóng tiếp sức cho ngành đăng kiểm để phục vụ tốt nhất nhu cầu của người dân.
Tăng cao trong giai đoạn khó khăn này.
Nhằm kịp thời và tháo gỡ khó khăn cho hai thành phố lớn là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức tập huấn cho 167 chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Và ngay trong ngày đầu tiên, 50 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã và đang làm công tác đăng kiểm phương tiện giao thông cơ giới.
Nắm vững các quy định, quy trình đăng kiểm xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đã chính thức bắt tay vào việc lên đường chi viện cho các trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chỉ trong 3 ngày đầu, từ 11 tháng 3 đến 14 tháng 3, các trạm đăng kiểm có lực lượng cảnh sát giao thông tham gia hỗ trợ.
Đã thực hiện đăng kiểm cho tổng cộng 4.470 phương tiện.
Trong đó, 8 trạm ở Hà Nội thực hiện 1.496 phương tiện. 8 trạm ở Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện đăng kiểm cho 2.870 xe.
Nhanh chóng hỗ trợ hạ nhiệt cho các trung tâm đăng kiểm này.

Mà về vật lực, đó là các trang thiết bị cùng hạ tầng phương tiện, kỹ thuật cũng được lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng huy động tối đa để giúp đỡ ngành đăng kiểm.
Các cơ sở đăng kiểm của lực lượng công an vốn chỉ phục vụ đăng kiểm cho các xe công vụ trong lực lượng.
Thì giờ đây cũng mở cửa đón xe của người dân đến đăng kiểm.
Các dây chuyền hoạt động hết công suất, tăng giờ làm để nhanh chóng giải tỏa nhanh nhất số lượng xe u nứ.
Phục vụ người dân đăng kiểm phương tiện được nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm.
Thì chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam để tạo sự kết nối và đồng nhất giữa các cơ sở dữ liệu của đăng kiểm.
Với cơ sở dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của Cục Cảnh sát Giao thông để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Được sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông, các dây chuyền đăng kiểm của các trung tâm này.
Đang được vận hành tối đa, thậm chí vượt công suất. Tổng thời gian kiểm tra cho một phương tiện rút ngắn đi 1/3.
Qua đó, số lượng phương tiện phải xếp hàng chờ, thời gian xếp hàng chờ của người dân cũng giảm đáng kể.
Và hơn ai hết, đây chính là điều mà các chủ phương tiện mong muốn nhất.
Người dân cũng tỏ ra rất tin tưởng khi được lực lượng cảnh sát giao thông trực tiếp kiểm tra phương tiện của mình.
Kích thước này hay kiểm tra đèn đóm hay là thước lốp và thông số lốp xe.
Đấy, tức là số khung số máy của các đồng chí là cũng là về chuyên nghiệp quá rồi.
Các đồng chí có thể là kiểm tra quá là nhanh thì nó giảm bớt đi.
Cái phần công đoạn thì giảm bớt đi và sẽ nhanh hơn.
Như vậy là tích cực và tốt.
Mấy anh cảnh sát giao thông thì đăng kiểm rất là tốt thôi.
Tại vì xe mình đôi khi chạy theo thời gian thì hao mòn.
Mà anh test thì bảo đảm thì chất lượng sẽ ok hơn.
Tuy nhiên, hiện theo quy định hiện hành thì mỗi đăng kiểm viên không được đăng kiểm quá 20 xe một ngày.
Nghĩa là một dây chuyền không được đăng kiểm quá 60 xe một ngày.
Tuy nhiên, thực tế thì khi có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì khối lượng công việc đã giảm từ 25 đến 30.
Thực tế này đòi hỏi cần có sự điều chỉnh, nới lỏng các quy định trong giai đoạn khó khăn này.
Để nhanh chóng giải quyết được số lượng xe ủ nứ.
Tạo thuận lợi cho người dân đăng kiểm dễ dàng hơn.
Tại các trung tâm có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vâng, với sự hỗ trợ đắc lực về nhân lực và vật lực của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho ngành đăng kiểm trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta có thể hy vọng tình trạng quá tải đăng kiểm sẽ sớm được cải thiện.
Nhanh chóng tháo gỡ được khó khăn trong giai đoạn này.
Đặc biệt là ở hai thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ không còn tái diễn cái cảnh mà người dân phải ăn trực nằm chờ từ ngày này qua ngày khác.
Tại cổng các trung tâm đăng kiểm như thời gian vừa qua.